Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình có quyết định thu hồi đất phục vụ cho dự án khu công nghiệp Sông Trà.
Tuy nhiên, từ đó đến nay, hàng trăm hộ vẫn chờ để được cấp đất đền bù theo quy định khi thu hồi và giải phóng mặt bằng.
Năm 2007, gia đình ông Phùng Duy Hưng bàn giao 5 sào đất lúa để phục vụ phát triển khu công nghiệp sông Trà.
Tuy nhiên, giao đất đã 13 năm nay mà gia đình ông vẫn chưa nhận được phần diện tích đền bù tái định cư.
Theo tôi được biết thì là mỗi sau cái đợt đấy thì là sẽ đền bù cái đất tái định cư 5% đúng không?
Thì là một sào là được 18 mét vuông đất ở. Thì suốt từ năm 2007 đến bây giờ là 2019 rồi, 13 năm rồi.
Thì tôi cũng như tất cả mọi người ở đây là cũng chưa ai nhận được cái diện tích đất ấy cả.
Khu công nghiệp Sông Trà do công ty cổ phần khu công nghiệp TBS Sông Trà làm chủ đầu tư với tổng diện tích trên 176 hectare.
gồm trên một trăm năm mươi hectare
Ha phục vụ phát triển khu công nghiệp và hơn 26 ha đất thuộc khu dịch vụ nhà ở.
Đây cũng chính là phần đất sẽ giao cho những hộ dân có đất bị thu hồi để xây dựng khu công nghiệp.
Sau 13 năm, khu công nghiệp đã đi vào hoạt động từ lâu nhưng quyền lợi của hàng trăm hộ dân thì vẫn chưa ai được nhận.
Trong quá trình nó lâu rồi thì bây giờ nhân dân người ta có nhu cầu tiêu dùng ấy.
Thì cái diện tích đó là ở thương trường bên ngoài người ta tự đi hỏi với nhau.
Nhà ông nhà bà mà có đất bị thu hồi là cứ.
Năm một sào là người ta đến người ta hỏi mua.
Bây giờ là cái mâu thuẫn âm ỉ này là bây giờ là cái người mà đích thực bị thu hồi muốn để lại sử dụng thì là chưa nhận được.
Còn cái ông mà có nhu cầu tiêu dùng thì bán cho người ta rồi, tiền lấy rồi, tiêu rồi.
Cái ông đối tượng đi mua giờ cũng đang mong.
Nhân dân chúng tôi thì cũng muốn là khu doanh nghiệp và tỉnh rồi các cấp chính quyền là cũng mong muốn làm sao để thanh toán cho bà con cái đất 5%.
Mong muốn là ra sớm nhất để bà con cũng nhận được cái phần tiền.
Phần tiền đó của phần đất của gia đình mình được hưởng.
Hiện tại, cơ sở hạ tầng và hệ thống giao thông của khu dịch vụ nhà ở ở hơn 26 hectare cũng mới cơ bản hoàn thành.
Nhưng người dân thì chưa biết khi nào mới nhận được đất.
Việc chậm giao đất đền bù tại khu công nghiệp Sông Trà kéo dài trong 13 năm qua đã ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống và sinh kế của người dân có đất bị thu hồi.
Dù đã nhiều lần kiến nghị, song cho đến nay, quyền lợi của họ vẫn chỉ nằm trên những bản đồ quy hoạch.